Cận thị là một loại tật khúc xạ hay gặp nhất ở lứa tuổi đến trường và đang có xu hướng ngày càng gia tăng.
Theo thống kê, trong 36 triệu người mắc tật khúc xạ cận thị trên cả nước thì có 3 triệu ca là trẻ em ở lứa tuổi từ 6 đến 15.
Tỷ lệ cận thị ở thành phố lên đến hơn 40% và tại các vùng ven và nông thôn thì tỷ lệ này chiếm khoảng từ 10 đến 15%.
Em bé này mới 8 tuổi nhưng cả hai mắt đã cận nặng. Đáng nói chỉ từ năm ngoái đến nay, mắt em đã tăng nhanh thêm một độ.
Cận thị là nguyên nhân hàng đầu gây giảm thị lực, là một trong năm nguyên nhân gây mù lòa.
Cận thị thường xảy ra ở những đối tượng trẻ như học sinh, sinh viên.
Hiện nay tỷ lệ trẻ em mắc cận thị ngày càng gia tăng do thời gian học nhiều hơn cùng việc tiếp xúc với các thiết bị điện tử liên tục.
Các chuyên gia nhãn khoa nhấn mạnh từ 0 đến 17 tuổi là giai đoạn độ cận tiến triển nhanh.
Thì thị giác của cháu thường là rất là kém và nó phải qua một quá trình học hỏi, tập luyện và phát triển thì nó mới đạt được cái thị giác tốt.
Vì vậy mà tất cả mọi cái yếu tố mà ảnh hưởng đến cái quá trình phát triển và cũng như là tập luyện đấy của mắt thì sẽ dẫn đến những cái tật khúc xạ.
Người có độ cận thị cao trên 6 diop không chỉ gặp phải những bất tiện trong sinh hoạt hàng ngày vì tầm nhìn suy giảm mà nguy hiểm hơn là những biến chứng về đáy mắt.
Luôn rình rập khiến người cận thị cao có nguy cơ mất thị lực vĩnh viễn.
Nếu như chúng ta không phát hiện và điều trị kịp thời thì có một số lượng đáng kể là trẻ sẽ bị nhược thị.
Và cái mắt nhược thị đấy các cháu nó không làm việc và nó sẽ không nhìn thấy.
Chính vì thế mà cái việc điều trị tật khúc xạ cần phải bắt đầu từ sớm khi mà cái độ khúc xạ nó còn thấp và đặc biệt là khi trẻ chưa có nhược thị.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Với trẻ chưa cận thị một năm nên khám một lần.
Còn với trẻ đã cận thị thì cách 3 đến 6 tháng nên khám lại một lần để sớm phát hiện ra những bất thường của mắt cận và sớm điều trị.
Đặc biệt phụ huynh nên cho trẻ đi khám trước mỗi năm học mới để phát hiện sớm vấn đề về mắt của trẻ và có phương pháp rèn luyện mắt trong học tập hợp lý.